Truyền thông sở tại ngày 4 tháng 10 đưa tin, nhà chức trách Thái Lan đã đưa ra 5 cáo buộc hình sự.
Bao gồm cả tội giết người có chủ ý đối với nam nghi phạm 14 tuổi trong vụ xả súng tại trung tâm thương mại Siam Paragon.
Ở thủ đô Bangkok vào chiều ngày 3 tháng 10.
Các cáo buộc khác bao gồm âm mưu giết người, sở hữu súng trái phép, mang súng trái phép ở nơi công cộng và xả súng ở nơi công cộng.
Theo truyền thông Thái Lan, nghi phạm đã bị cảnh sát thẩm vấn trong vài giờ.
Trước sự chứng kiến của các nhân viên xã hội và bác sĩ tâm thần vì là trẻ vị thành niên.
Sau đó nghi phạm đã được đưa đến Tòa án Gia đình và Vị thành niên Trung ương để xin chấp thuận giam giữ thêm trong khi cuộc điều tra tiếp tục.
Tòa án sẽ xem xét tình trạng tâm lý, cách điều trị và sự chăm sóc của cha mẹ trẻ khi xác định liệu trẻ có nên bị giam giữ.
Trả tự do hay được giao cho các nhân viên phúc lợi xã hội chăm sóc hay không.
Theo mục 74 của Bộ Luật Hình sự Thái Lan, trẻ vị thành niên từ 15 tuổi trở xuống được miễn hình phạt nếu bị phát hiện đã phạm tội.
Tuy nhiên, tòa án có thể chính thức cảnh cáo người phạm tội trẻ tuổi và đưa ra lời cảnh cáo cho cha mẹ của họ trước khi được thả.
Bên cạnh đó, nếu tòa án tin rằng cha mẹ có thể chăm sóc người phạm tội.
Thì có thể áp đặt các điều kiện đối với họ để đảm bảo rằng người phạm tội không tái phạm trong 3 năm và cha mẹ đã bị phạt tới 10.000 bạt cho mỗi hành vi phạm tội do người chưa thành niên thực hiện.
Ngoài ra, tòa án có thể đưa người phạm tội vào cơ sở giáo dục, trung tâm đào tạo hoặc trung tâm chăm sóc sức khỏe tâm thần trong một thời gian do tòa án ấn định, nhưng chỉ đến khi người phạm tội đủ 18 tuổi.
Quân đội Ấn Độ ngày 4 tháng 10 thông báo đã có ít nhất 10 người thiệt mạng và trên 80 người mất tích, trong đó có 23 binh sĩ trong trận lũ quét ở bang Sikkim, đông bắc nước này.
Thông báo của quân đội Ấn Độ cho biết mưa lớn đã bất ngờ xảy ra tại khu vực.
Hồ Lốc Nác, khiến mực nước đập Trung Thang ở thượng nguồn dâng cao, buộc cơ quan quản lý phải xả nước xuống hạ nguồn.
Vụ việc này đã gây ra lũ lụt và lũ quét ở khu vực hạ nguồn sông Tista gần biên giới của Ấn Độ với Nepal và Trung Quốc.
Hiện lực lượng cứu hộ đang triển khai hoạt động tìm kiếm cứu hộ cứu nạn.
Lũ quét thường xảy ra trong mùa mưa, vốn kéo dài từ tháng 6 đến cuối tháng 9 tại Ấn Độ.
Thông thường đến tháng 10, những cơn mưa lớn không còn xuất hiện tại nước này.
Tuy nhiên, giới chuyên gia cho biết, biến đổi khí hậu đang làm gia tăng tần suất và hậu quả nghiêm trọng của các trận mưa trong mùa mưa tại nước này.
Bộ Quốc phòng Thổ Nhĩ Kỳ thông báo các lực lượng vũ trang nước này tiếp tục tiến hành thêm nhiều cuộc tấn công bằng máy bay không người lái và tên lửa.
Vào các mục tiêu của Đảng Công nhân Người Quốc PKK ở khu vực miền Bắc Iraq.
Theo đó, các cuộc không kích ngày hôm qua đã phá hủy thêm 22 vị trí ẩn náu của PKK ở Iraq.
Sau khi đã phá hủy hàng chục mục tiêu khác trong các đợt tấn công trước đó.
Đáng chú ý, Ngoại trưởng Thổ Nhĩ Kỳ Hakan Fidan cùng ngày tuyên bố.
Quân đội nước này sẽ mở rộng các cuộc tấn công nhằm vào PKK nằm trên lãnh thổ quốc gia láng giềng Syri.
Nguyên nhân là do lực lượng an ninh Thổ Nhĩ Kỳ đã xác định được rằng.
Hai phần tử PKK thực hiện vụ tấn công khủng bố tại thủ đô Ankara hôm 1 tháng 10 vừa qua là đến từ Syria.
Vì vậy, các cơ sở của PKK ở cả Iraq và Syria giờ đây đã trở thành mục tiêu tấn công hợp pháp của quân đội Thổ Nhĩ Kỳ.
Tại Thổ Nhĩ Kỳ, một chiến dịch truy quét khủng bố quy mô lớn cũng được đồng loạt triển khai trên toàn quốc.
Với sự tham gia của hơn 13 nhân viên an ninh.
Ngày 4 tháng 10, Chính phủ Cộng hòa Séc đã thông qua chiến lược quốc phòng mới.
Thay thế cho chiến lược hiện nay được áp dụng từ năm 2017.
Chiến lược quốc phòng mới được soạn thảo trong bối cảnh môi trường an ninh thay đổi.
Mà nước này và các quốc gia thành viên của Liên minh châu EU cũng như Tổ chức Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương NATO đang phải đối mặt.
Chiến lược quốc phòng mới xác định ưu tiên hàng đầu của Cộng hòa Séc là xây dựng lực lượng vũ trang được trang bị và huấn luyện tốt.
Có khả năng chiến đấu bền bỉ, có thể được triển khai trong các chiến dịch phòng thủ tập thể.
Cộng hòa Séc cũng sẽ tăng cường tuyển dụng và xây dựng lực lượng vũ trang dự bị.
Chiến lược cũng khẳng định việc thiết lập an ninh tài chính cần thiết bằng cách duy trì chi tiêu quốc phòng.
Ở mức 2% tổng sản phẩm quốc nội GDP và có thể tăng lên trong trường hợp cần thiết.
Ngoài ra, theo văn kiện này, nhiệm vụ bảo vệ đất nước không chỉ thuộc về Bộ Quốc phòng và quân đội.
Mà còn có sự tham gia của các cơ quan hành chính công và toàn xã hội.
Đồng thời, chiến lược mới cũng nhấn mạnh vai trò của công nghiệp quốc phòng và hợp tác quốc phòng.
Chính phủ Australia tuyên bố sẽ giải quyết tình trạng lạm dụng hệ thống thị thực của nước này.
Đây là một phần trong nỗ lực trấn áp nạn buôn người và các hình thức tội phạm có tổ chức khác.

Australia cam kết thành lập một ban trong Bộ Nội vụ nhằm xử lý tình trạng lạm dụng thị thực và hệ thống di cư đang ở mức nghiêm trọng.
Đơn vị này được cấp ngân sách hoạt động là 50 triệu đô la Australia, tương đương với 31,48 triệu đô la Mỹ.
Chính phủ Liên bang Australia khẳng định sẽ giải quyết tình trạng này để đảm bảo tính công bằng của hệ thống nhập cư và bảo vệ các cộng đồng dễ bị tổn thương.
Australia vốn phụ thuộc chủ yếu vào nguồn lao động nhập cư.
Nước này đã đề xuất cải tổ hệ thống nhập cư để tăng tốc độ tiếp cận đối với người lao động có tay nghề cao và đơn giản hóa thủ tục trở thành thường trú nhân.
Tổng thống Mỹ Joe Biden thông báo chính quyền Washington đã phê duyệt kế hoạch giảm xóa nợ cho sinh viên trị giá 9 tỷ đô la Mỹ.
Khoản giảm nợ bổ sung này sẽ được áp dụng đối với 125.000 người vay.
Trong số tiền trên, 5,2 tỷ đô la Mỹ sẽ được sử dụng để giảm nợ bổ sung cho 53.000 người vay theo chương trình xóa nợ.
Dịch vụ công, gần 2,8 tỷ đô la Mỹ giảm nợ lần đầu cho.

Thông qua việc điều chỉnh cách trả nợ theo thu nhập, đây là những người đi vay đã trả nợ từ 20 năm trở lên nhưng chưa từng nhận được sự trợ giúp từ phía chính quyền.
Khoản trợ cấp còn lại sẽ dùng để giảm nợ cho 22.000 người vay là người khuyết tật thông qua dữ liệu đối chiếu với cơ quan an sinh xã hội.
Phát biểu với báo giới, Tổng thống Joe Biden cho biết chính quyền của ông theo đuổi các biện pháp mới để hỗ trợ khoản vay của sinh viên Mỹ sau khi tòa án tối cao ngăn chặn kế hoạch hủy khoản nợ hàng trăm tỷ đô la Mỹ mà chính phủ đề xuất.
Kế hoạch của tôi không chỉ thay đổi cuộc sống của hàng triệu người dân Mỹ, mà còn giúp ích cho nền kinh tế Mỹ.
Sẽ có thêm nhiều ngôi nhà được mua, nhiều người bắt đầu khởi nghiệp, nhiều cặp đôi có đủ khả năng để xây dựng gia đình.
Cho sinh viên mới được công bố là một phần trong kế hoạch xóa nợ cho sinh viên của Tổng thống Joe Biden, vốn là cam kết được ông đưa ra trong chiến dịch tranh cử vào Nhà Trắng năm 2020.
Theo đó, chính phủ Mỹ sẽ xóa nợ 10.000 đô la Mỹ đối với khoản nợ của những người có mức lương dưới 125.000 đô la Mỹ.
Còn đối với những cựu sinh viên từng nhận được sự trợ giúp liên bang trong thời gian học đại học thì số nợ sẽ được xóa là 20.000 đô la Mỹ.
Dự tính kế hoạch xóa nợ cho sinh viên này sẽ lên tới 400 tỷ đô la Mỹ.
Tuy nhiên, kế hoạch này đã bị Tòa án tối cao Mỹ bác bỏ hồi tháng 6 vừa qua.
Còn tại Philippines, ngày 4 tháng 10, nước này quyết định dỡ bỏ mức trần đối với giá gạo, vốn được áp dụng đầu tháng trước để hỗ trợ các hộ gia đình nghèo.
Trong một tuyên bố, Tổng thống Philippines Ferdinand Marcos Jr. Phát biểu tại một sự kiện ở thủ đô Manila, Tổng thống Ferdinand Marcos Jr. cho biết, kể từ ngày 4 tháng 10, nước này đã dỡ bỏ mức giá trần đối với cả gạo xay xát thông thường và gạo xay xát kỹ. cho biết, kể từ ngày 4 tháng 10, Philippines dỡ bỏ mức giá trần đối với cả gạo xay xát thông thường và gạo xay xát kỹ. Lãnh đạo Philippines
ông marcos đồng thời là bộ trưởng nông nghiệp philippines
Trưởng Nông nghiệp Philippines khẳng định đây là thời điểm thích hợp để dỡ bỏ áp trần giá gạo vì chính phủ hiện có đủ nguồn cung gạo.
Kết hợp với thúc đẩy cải cách lĩnh vực nông nghiệp. Đầu tháng 9 vừa qua, Tổng thống Marcos đã ấn định giá trần đối với giá gạo xay xát thường ở mức 41 peso trên 1 kg và 45 peso trên 1 kg đối với gạo xay xát kỹ có chất lượng cao hơn. Đầu tháng trước, Philippines đã ấn định giá trần đối với gạo xay xát thường và gạo xay xát kỹ, lần lượt ở mức 41 và 45 peso trên 1 kg. Đây là biện pháp nhằm.
Đây là biện pháp nhằm bình ổn giá của mặt hàng chủ lực của quốc gia Đông Nam Á này khi giá bán lẻ tăng ở mức đáng báo động do ảnh hưởng của các sự kiện trong và ngoài nước.
Chính phủ cũng cam kết sẽ hỗ trợ nông dân và người nghèo, đồng thời cam kết cải cách lĩnh vực nông nghiệp.
Thưa quý vị, điện thoại di động đã trở thành một phần không thể thiếu trong cuộc sống.
Nó giúp cho cuộc sống hàng ngày của con người trở nên thuận tiện hơn, mang đến nhiều điều thú vị mới mẻ hơn.
Tuy nhiên, mặt trái của nó là những lo ngại về các bức xạ phát ra từ điện thoại di động có thể gây hại tới sức khỏe.
Sau khi Pháp cấm iPhone 12 vì mức độ bức xạ quá mức cho phép, Nga cũng đưa ra cảnh báo về sự nguy hiểm của bức xạ từ điện thoại di động.
Vậy các chuyên gia nói gì về vấn đề này? Mời quý vị hãy cùng tìm câu trả lời trong câu chuyện quốc tế phần cuối của bản tin sau đây.
Ước tính thế giới có khoảng 6,84 tỷ người đang dùng smartphone.
Thế nhưng rất nhiều trong số họ không hiểu rõ bức xạ sóng điện từ là gì.
Thực tế, trong mỗi chiếc điện thoại thông minh, nhà sản xuất đã đưa ra những cảnh báo về khả năng mà điện thoại phát ra bức xạ tần số vô tuyến RF trong cài đặt.
Nhưng người dùng chẳng mấy ai để ý đến nó.
Anh có biết trong điện thoại của mình có cảnh báo về bức xạ không?
Ồ, tôi thấy rồi, tôi không hề biết.
Ồ, tôi chưa từng thấy.
Tôi chưa từng.
Điện thoại là thiết bị thu phát sóng vô tuyến, do đó việc phát xạ điện từ là không thể tránh khỏi.
Vấn đề nằm ở chỗ chỉ số tỷ lệ hấp thụ riêng SAR phản ánh mức xạ mà điện thoại phát ra càng thấp thì càng được coi là an toàn.
Theo quy định của Mỹ, mức SR tối đa trên điện thoại di động là 1,6 W trên 1 kg, đối với EU là 4 W trên 1 kg.
Các thiết bị có chỉ số SAR dưới mức này được coi là an toàn để sử dụng hàng ngày.
Tuy nhiên, việc Pháp cấm bán iPhone 12 do phát mức xạ vượt ngưỡng cho phép đã gây ra những tranh luận.
Cơ quan Tần số Quốc gia Pháp nói đã kiểm tra chỉ số SAR trên 141 điện thoại và phát hiện iPhone 12 có thể phát ra công suất 5,74 W trên 1 kg.
Khi điện thoại được đặt trong túi.
Phía Apple khẳng định mẫu iPhone 12 đã được kiểm định bởi nhiều tổ chức quốc tế và rằng thông số khác nhau là do phương pháp đo khác nhau.
Nhiều chuyên gia cũng khẳng định các mức giới hạn chỉ số SAR hiện tại thấp hơn 10 lần ngưỡng bức xạ được giới khoa học phát hiện có thể gây hại đến sức khỏe con người.
Nhưng khuyến cáo vẫn được đưa ra với một số đối tượng.
Những người dễ bị tổn thương nhất với bức xạ điện thoại là người già và những người đang mắc bệnh.
Ngoài ra, trẻ em cũng rất dễ bị ảnh hưởng.
Bởi sóng điện từ, bởi hộp sọ của trẻ có thể hấp thu gấp 10 lần lượng bức xạ.
Sẽ phải mất thời gian và cần những thiết bị chuyên dụng mới đo được lượng bức xạ của mỗi chiếc điện thoại.
Tuy nhiên, khi điện thoại ở chế độ rảnh, nghĩa là không được sử dụng, thì nó sẽ ở chế độ năng lượng thấp.
Nhưng khi nghe một cuộc điện thoại thì nó sẽ tạo ra mức năng lượng hoạt động cao hơn, lượng bức xạ cũng sẽ nhiều hơn.
Tất cả đều nằm trong giới hạn an toàn nên không có gì đáng lo ngại.
Nhưng những người vẫn lo.
Lắng về bức xạ có thể giảm thời gian sử dụng điện thoại, có thể tắt điện thoại vào ban đêm và sử dụng chế độ loa ngoài khi nói chuyện.
Còn cơ quan bảo vệ quyền lợi người tiêu dùng và phúc lợi con người của Nga cho biết.
Bức xạ từ tất cả các điện thoại di động đều có thể gây nguy hiểm đối với sức khỏe con người.
Và các thiết bị này nên được sử dụng một cách tiết kiệm.
Cơ quan này cũng khuyến cáo cuộc gọi không nên kéo dài quá 2 phút và thời gian tạm dừng tối thiểu giữa các cuộc gọi ít nhất là 15 phút.
Ngoài ra, điện thoại di động nên được đặt tránh sang một bên khi người dùng đang ngủ và lý tưởng nhất là nên mang theo trong túi thay vì để sát người. Many of us use these phones as our alarm clocks, so it's just convenient to have them right there in bed. It's also a great way to be circadian rhythm.